Cho nên chính cái việc đó nó kết hợp với nhau giữa dân phố và bảo vệ là ông cũng đã quản lý rất tốt.
Và cũng có đi sát thực với địa bàn.
Tôi còn sức khỏe, tôi còn phục vụ, tôi còn cống hiến.
Khi nào cảm thấy mệt mỏi không làm nữa thì tôi nghỉ.
Thế còn thời gian thì còn cống hiến, còn sức khỏe còn cống hiến phục vụ nhân dân thôi.
Hiện phường Hoàng Văn Thụ có 14 tổ bảo vệ dân phố.
Những người tham gia trong tổ chủ yếu tuổi từ 40, nhưng với tinh thần trách nhiệm cao với công việc.
Hàng năm, các tổ bảo vệ dân phố này đã cung cấp hàng nghìn tin báo về an ninh trật tự cho cơ quan chức năng.
Giải quyết hàng trăm vụ việc mâu thuẫn từ cơ sở.
Với khối lượng công việc lớn thì những người bảo vệ dân phố như ông Thịnh đã giúp ích rất nhiều cho lực lượng cảnh sát khu vực.
Đồng chí Thịnh nói riêng và lực lượng bảo vệ dân phố phường Quang Thụ nói chung là một trong những lực lượng nòng cốt.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Đồng chí Thịnh cũng như là các đồng chí khác đã làm rất là tốt.
Công tác nắm tình hình địa bàn, cung cấp rất nhiều nguồn tin có giá trị cho lực lượng công an phường.
Giúp cho lực lượng công an phường đấu tranh giải quyết rất nhiều vụ việc, ví dụ như trộm cắp tài sản.
Các tội phạm về ma túy, tệ nạn xã hội. Từ đó thì giúp cho địa bàn phường luôn được đảm bảo an toàn.
Ngoài ra thì đồng chí Thịnh cũng đã giúp cho công an phường giải quyết rất nhiều các vụ việc phức tạp trong mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Không quản nắng mưa, sớm tối.
Không quản bệnh dịch, dù các ông đều đã luống tuổi, tóc đã bạc, nhưng nhiệt huyết đấu tranh chống tội phạm vẫn sục sôi trong lòng.
Họ tham gia với một tâm nguyện, tất cả vì bình yên của cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vâng, tiểu mục Sống đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.